Thời gian qua, việc di rời hơn 100 cây cổ thụ từ tuyến đường Kim Mã về vườn ươm tại xã Đa Tốn, huyện Gia Lâm, Hà Nội đã nhận được sự quan tâm của dư luận.
Sau 4 tháng di rời, vừa qua, đại diện các sở ban ngành chức năng của thành phố Hà Nội đã đi khảo sát về sự phát triển của số cây này.
Theo đánh giá ban đầu của cơ quan chức năng, những cây xanh này đều đang dần phục hồi và phát triển tốt.
Trong thời gian qua, 12 nhân viên tại đây đã thường xuyên thực hiện nhiều khâu chăm sóc khác nhau.
do việc di rời số cây xanh trên đường kim mã nhiệt độ thay đổi đột ngột nên ảnh hưởng không nhỏ đến quá trình hồi sinh của cây